Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, một lớp sương mù dày xuất hiện vào sáng nay.
Thậm chí nhiều nơi còn xuất hiện hiện tượng quá mù ra mưa khiến nhiều người đi đường sáng nay bất ngờ.
Sương mù dày khiến các tuyến đường của Hà Nội trong sáng nay tầm nhìn giảm mạnh xuống dưới 1 km.
Các tòa nhà cao tầng thậm chí không còn nhìn thấy đỉnh.
Sự thay đổi bất ngờ này của thời tiết là do khối không khí lạnh suy yếu và di chuyển lệch biển.
Tạo đà cho đới gió đông nam đưa ẩm từ biển vào đất liền, gây ra hiện tượng sương mù dày.
Tuy nhiên, từ đêm nay trở đi, thời tiết ở miền Bắc sẽ có sự thay đổi mạnh mẽ.
Khi có tới hai hình thế thời tiết mới cùng tác động.
Thứ nhất là rãnh thấp trong đới gió tây trên cao.
Và thêm nữa là sự tăng cường trở lại của khối không khí lạnh.
Ngay từ chiều nay, rãnh gió Tây đã chớm tác động đến nước ta.
Và gây mưa rông ở khu vực Lai Châu và Điện Biên.
Vì thế đêm nay và ngày mai Bắc Bộ sẽ có mưa diện rộng.
Riêng các tỉnh Trung Du và vùng núi phía Bắc sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to.
Và có thể kèm theo rông và gió giật nguy hiểm.
Vừa giảm nhiệt do không khí lạnh lại bị mất nhiệt do mưa.
Sẽ làm cho nền nhiệt trong đêm nay và sáng sớm mai ở các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Giảm xuống chỉ còn mười hai cho tới.
Còn ở khu vực đồng bằng, mức nhiệt sẽ là từ 13 cho tới 14 độ.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở Bắc Bộ cũng sẽ chỉ giao động trong khoảng là từ 14 cho tới 16 độ.
Với mức nhiệt như vậy, ở khu vực vùng núi Trung Du sẽ xảy ra rét đậm, có nơi rét hại.
Còn ở khu vực đồng bằng cũng sẽ cận ngưỡng rét đậm.
Dạnh thấp trong đời gió tây trên cao và khí lạnh tăng cường dưới tầng thấp.
Cũng ảnh hưởng yếu đến các tỉnh thành Bắc Trung Bộ.
Vì vậy khoảng gần sáng và ngày mai.
Ở khu vực Thanh Hóa, Nghệ An cũng như Hà Tĩnh sẽ có mưa nhiều nơi.
Nhưng lượng mưa không lớn.
Nền nhiệt ngày thì sẽ giảm đi từ 2 cho đến 3 độ xuống còn là 20 cho tới 22 độ.
Trong khi đó, các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Ngày mai trời nhiều mây hơn, có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ phổ biến trong khoảng là từ 23 cho tới.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trời không mưa, có nắng từ sớm.
Nên nền nhiệt ngày mai tại đây khá cao.
Giao động trong khoảng là từ 29 cho tới 32 độ.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên, tháng 1 đã bắt đầu là tháng nắng mạnh, nhiệt cao.
Dự báo mức nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên.
Sẽ là từ 30 cho tới.
Còn ở khu vực Nam Bộ sẽ duy trì mức nhiệt là từ 33 cho tới 34 độ.
Riêng một số nơi thuộc miền đông của Nam Bộ.
Có thể vượt ngưỡng 35 độ.
Mang đến cảm giác nóng bức, khó chịu vào ban ngày.
Chuyển sang thông tin thời tiết biển.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6, biển động.
Và nhiệt độ là 24 cho đến 29 độ.
Trong khi đó, khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa vài nơi.
Gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ là 26 cho tới 31 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.